Qua 10 tháng của năm 2019, các lực lượng chức năng trên địa bàn tỉnh Long An đã thu giữ hơn 3,5 triệu gói thuốc lá ngoại nhập lậu và đã tiêu hủy gần 1 triệu gói thuốc lá ngoại nhập lậu các loại.
Số vụ và số thuốc lá ngoại nhập lậu năm 2019 giảm mạnh so với cùng kỳ, nhưng phương thức thủ đoạn hoạt động ngày càng tinh vi, khó kiểm soát.
Hiện tại, lực lượng chức năng đã tiêu hủy được gần 1 triệu gói thuốc lá ngoại nhập lậu, bán đấu giá gần 150 gói thuốc lá và thu về gần 850 triệu đồng cho ngân sách nhà nước.
Sắp tới, các cơ quan liên quan tập trung triển khai đợt cao điểm đấu tranh phòng chống buôn lậu thuốc lá nói riêng và các mặt hàng gian lận thương mại, hàng giả nói chung.
Đẩy mạnh công tác tuần tra kiểm soát các địa bàn trọng điểm, luồng tuyến là điểm nóng về buôn lậu.